Báo Doanh nhân Sài Gòn, Hội xuất bản Việt Nam, Văn phòng đại diện phía Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn đường sách Tp Hcm đã tổ chức lễ công bố.
Cuốn sách đáng đọc nhất do độc giả bình chọn.
Sau 30 ngày phát động, từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Báo Doanh nhân Sài Gòn đã nhận được 14.420 lượt bình chọn khách quan, tích cực.
Của các độc giả trong nước và quốc tế thông qua mạng online.
Cho 400 tựa sách được đề cử bình chọn ở nhiều lĩnh vực.
Nhưng nhiều nhất ở lĩnh vực văn hóa, kinh tế.
Doanh nhân và quản trị được xuất bản bằng tiếng Việt theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Trong đó ba tác phẩm được bình chọn nhiều nhất đó là Tái tạo tổ chức của tác giả.
Frederic Laloux với 5.518 lượt bình chọn, Sang chấn tâm lý, hiểu và chữa lành.
Do Lê Phan Như Quỳnh dịch với 5.480 lượt bình chọn và tác phẩm 12 quy luật cuộc đời.
Do Bùi Cẩm Tú dịch với 5.453 lượt bình chọn.
Top 10 cuốn sách đáng đọc nhất lần này được báo Doanh nhân Sài Gòn.
Hội xuất bản Việt Nam, Văn phòng đại diện phía Nam.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng đường sách tp hcm tổ chức đã góp phần tích cực.
Trong việc tạo thói quen đọc sách của người dân, nhất là giới doanh nhân.